Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 được đánh giá là kỳ họp quan trọng vì đây là kỳ họp giữa nhiệm kỳ với rất nhiều nội dung như công tác nhân sự, chất vấn và trả lời chất vấn, thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Có thể nói chính việc triển khai hiệu quả các công tác này trong gần một tháng đã đem lại thành công của kỳ họp. Một trong những nội dung quan trọng của kỳ họp lần này đó là công tác nhân sự, bỏ phiếu bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đảm nhận thêm cương vị Chủ tịch nước, bãi nhiệm và bầu chức danh Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông. Với số phiếu.
Cao, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã được Quốc hội bầu giữ chức danh Chủ tịch nước.
Cờ đỏ thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội, trước đồng bào cử tri cả nước, tôi, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ. Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nỗ lực phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Theo các đại biểu Quốc hội, việc Quốc hội bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức danh Chủ tịch nước tại kỳ họp này là hoàn toàn đáp ứng nguyện vọng của cử tri cả nước, đồng thời bày tỏ mong muốn tân Chủ tịch nước tiếp tục chèo lái con thuyền Việt Nam vươn ra biển lớn. Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín như ngày nay trên trường quốc tế.
Đây là một cái thời điểm nó cũng phù hợp với cái ý Đảng, lòng dân.
Tín nhiệm rất cao của Trung ương đối với đồng chí Tổng Bí thư được giới thiệu để Quốc hội bầu làm Chủ tịch nước.
Chúng tôi tin tưởng rằng đồng chí Nguyễn Phú Trọng là một người có phẩm chất, có đạo đức, có năng lực, có kinh nghiệm trong công tác với cái nhiệm vụ Chủ tịch nước.
Chúng tôi mong muốn đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước sẽ phát huy cái năng lực quy tụ cái mối đoàn kết toàn dân tộc.
Của Việt Nam trong hội nhập quốc tế để đưa đất nước ta cất cánh đi lên và nâng cao cái đời sống vật chất tinh thần cho người dân.
Cũng tại kỳ họp này, Quốc hội đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Đây là nội dung giám sát đặc biệt quan trọng, thể hiện sự ghi nhận, đánh giá của Quốc hội đối với những nỗ lực, cố gắng và kết quả đạt được từ đầu nhiệm kỳ đến nay của những người được lấy phiếu tín nhiệm.
Với kết quả này.
Các đại biểu hy vọng các chức danh được lấy phiếu tín nhiệm sẽ tiếp tục cố gắng hơn nữa để hoàn thành trọng trách mà Quốc hội và nhân dân giao phó.
Một điểm đổi mới nữa trong kỳ họp đó là phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp lần này, các đại biểu Quốc hội chất vấn bất cứ vị trưởng ngành nào về việc thực hiện các cam kết từ đầu nhiệm kỳ, không giới hạn vấn đề chất vấn.
Chính việc chất vấn và trả lời chất vấn đã tạo điều kiện cho đại biểu Quốc hội, cử tri và nhân dân cả nước có thể đánh giá sự hoàn thành và trách nhiệm bao quát.
Vấn đề của các vị trưởng ngành. Trong cái đổi mới cái phương pháp.
Chất vấn lần này thì chúng ta chất vấn giữa nhiệm kỳ thì tôi thấy rằng là phương pháp đổi mới nó linh hoạt và chúng ta đánh giá khá là toàn diện trên tất cả các lĩnh vực, và với một cái phương pháp là đánh giá lại những cái vấn đề mà các trưởng ngành, các bộ trưởng đã hứa từ đầu nhiệm kỳ đến giờ thì được thực hiện đến đâu, và đến thời điểm hiện nay thì qua quá trình và rà soát, giám sát thì cái nào đã thực hiện tốt rồi thì phát huy, và cái nào chưa thực hiện tốt thì các đại biểu Quốc hội tiếp tục có những cái giám sát và đề nghị các ngành phải tiếp tục tăng cường để thực hiện trong năm nay.
Cũng như đến cuối nhiệm kỳ là phải đạt được những cái mục tiêu đề ra để làm sao đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tại kỳ họp thứ 6, Quốc hội đã thông qua 9 luật và cho ý kiến về 6 dự án luật khác.
Đặc biệt, Quốc hội đã phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Cùng các văn kiện liên quan với sự đồng thuận rất cao.
Với việc phê chuẩn hiệp định CPTPP, các đại biểu Quốc hội đều khẳng định hiệp định mở ra những cơ hội quý giá cho Việt Nam, giúp đưa nền kinh tế nước ta phát triển tự chủ và bền vững.
Hôm nay, 20 tháng 11, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã chính thức khép lại, nhưng rất nhiều nội dung của các nghị quyết sẽ bắt đầu được triển khai trên phạm vi cả nước.